Thưa quý vị và các đồng chí, gần 600 hộ gia đình với hơn 1.700 nhân khẩu của khu dân cư số 4 phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đang phải chịu cảnh 4 không, không sổ đỏ, không được xây nhà, không chia khẩu, tách khẩu.
Tại sao lại như vậy? Xin mời quý vị cùng các bạn theo dõi phóng sự của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
không cho người ta xây người ta ở như thế nhà tôi mấy bao người mà nhuận hết nhà như thế này thì ở làm sao được
Cùng sinh sống. Tất cả mọi sinh hoạt từ ăn, ngủ, xem tivi, đi vệ sinh trọn vẹn trong diện tích đất nhỏ hẹp đó. Không cho người ta xây, người ta ở như thế, cái nhà tôi mấy bao nhiêu người mà nhốt nhét cái nhà như này thì liệu ở làm sao được. Đun ngoài giời này không có chỗ mà đun mà mưa nó tạt nó gió lắm.
Cùng hoàn cảnh như gia đình ông Xuân, bà Bí là rất nhiều gia đình khác ở khu dân cư số 4, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Những ngôi nhà vừa chật chội vừa xuống cấp nghiêm trọng, có thể sập bất cứ lúc nào, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Ai cũng mong muốn được xây mới, thêm tầng để tạo thêm không gian sống.
Nhưng ngặt nỗi, cái khó đang bó tay những người dân nơi đây.
Do nằm trong vùng quy hoạch đã có quyết định thu hồi đất, thế cho nên là cũng không đủ điều kiện để cấp giấy phép xây dựng.
Do vậy về cái điều kiện để phát triển và điều kiện để xây dựng cải thiện chỗ ở tại địa bàn dân cư số 4.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Có những gia đình ở trong một cái diện tích khoảng trên 10 mét vuông và hơn một chục con người sinh sống.
Dẫn đến cái việc mà rất khó khăn về chỗ ở.
Khu dân cư số 4 chính thức nằm trong vùng quy hoạch của công viên tuổi trẻ thủ đô từ năm 1970 với tỷ lệ 1 trên 2.000.
Sau đó một năm thì dự án được triển khai với những công trình đầu tiên như làm quang vùng đất.
Xóa bỏ cái tên xóm Liều, đào và xây dựng hồ Thanh Nhàn, xây dựng một cây cầu bắc qua hồ.
Và một số công trình khác trên khu đất trống nằm giữa Hồ Thanh Nhàn và đường Võ Thị Sáu.
Tuy nhiên, việc xây dựng chỉ được xúc tiến trong vài năm thì dừng lại cho đến nay.
Trong dự án, khu dân cư số 4 là một phần của mặt phía đông công viên tuổi trẻ.
Nhưng 45 năm qua, trên phần đất của khu dân cư số 4 hoàn toàn không có công trình nào nằm trong hạng mục của công viên tuổi trẻ thủ đô được xây dựng.
Dự án treo 45 năm qua thực sự đã khiến gần 2.000 nhân khẩu của khu dân cư số 4, phường Thanh Nhàn sống trong vô vàn khó khăn.
Cơi nới không được cơi nới, sổ đỏ không được cấp.
Hộ.
Khẩu không được nhập, không được tách.
Con em ở trên cái vùng đất của mình nhưng mà muốn đi học ở cái trường ngay ở cái địa phương của mình thì lại bị coi là trái tuyến.
Tiền điện, tiền nước, nếu mà sinh con sinh cái mà coi như là đông ra, thế cho nên chung một hộ.
Và chung một hộ như vậy thì phải tính lũy tiến thì coi như là kinh tế đã khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Những văn bản kiến nghị của bà con khu dân cư số 4 phường Thanh Nhàn, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Liên tục được gửi đến các cơ quan chức năng.
Và cơ quan quản lý, thậm chí là cử đại diện phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Với mong muốn thành phố Hà Nội đưa khu dân cư số 4 phường Thanh Nhàn ra khỏi quy hoạch công viên tuổi trẻ thủ đô.
Thế nhưng 45 năm qua, dự án này vẫn treo lơ lửng, trong khi người dân thì đang sống một cách chật chội và khổ sở.